Theo bác sĩ Hoàng Hà, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, đầy hơi, chướng bụng tuy không nguy hiểm nhưng gây khó chịu cho người bệnh, khó khăn trong ăn uống, đôi khi làm phiền toái trong giao tiếp và sinh hoạt hàng ngày. Vậy, vì sao lại bị đầy hơi và chướng bụng? Hiện tượng đầy hơi, chướng bụng là do nhiều nguyên nhân. Nguyên nhân có thể là do tích tụ hơi trong dạ dày và ruột. Khi chúng ta nuốt hơi, có khoảng 2 đến 3 ml không khí vào dạ
Đây là nguồn gốc của khí oxy và nitơ tích tụ lại trong ống tiêu hóa.
Các khí sinh ra trong ống tiêu hóa hay dạ dày và ruột có thể đẩy hơi ra ngoài bằng các động tác ợ hơi hay đánh hơi.
Tích tụ hơi trong dạ dày có thể do thói quen ăn uống quá nhanh, nhai không kỹ, nuốt vội, thói quen hay nhai kẹo cao su.
Ngoài ra, nguyên nhân có thể là do thức ăn.
Khi bạn ăn quá nhiều chất béo, gia vị, chất kích thích.
Có một số thức ăn hay gia vị như hành tỏi.
Khi ăn vào dạ dày, tạo nên một phản xạ gây co thắt lỗ thực quản.
Do rối loạn chuyển hóa các chất tinh bột hoặc do sự rối loạn lên men của vi sinh vật, mà chủ yếu là do họ vi khuẩn đường ruột.
Thiếu hụt enzym lactate, suy tuyến tụy, rối loạn hệ thống vi khuẩn trong đường tiêu hóa có thể gây tăng lượng hơi trong ruột.
Khi có nhiều hơi được tạo ra do sự lên men các chất carbon hydrate chưa tiêu hóa và chất cellulose sẽ gây ra trung tiện nhiều.
Một nguyên nhân khác có thể là do dối loạn vận động nhu động ống tiêu hóa.
Như dạ dày và ruột, làm cho dạ dày lúc nào cũng đầy thức ăn và thức ăn xuống ruột chậm, gây cho việc tiêu hóa thức ăn gặp khó khăn hoặc do rối loạn bài tiết dịch mật.
Ngoài ra, bệnh trào ngược thực quản, ngoài đầy hơi, chướng bụng còn gây ra nóng rát phía sau xương ức, ợ nóng, ợ hơi, ợ cả ra nước trong.
Do bệnh thuộc hệ thống tâm thần, thần kinh. Những người hay lo âu, thần kinh, căng thẳng, gặp nhiều stress cũng có thể gây ra đầy hơi và trướng bụng.
Bên cạnh đó, chướng bụng còn có thể là do người bệnh dùng một số thuốc làm ảnh hưởng đến chức năng sinh lý bình thường của hệ tiêu hóa, ví dụ như dùng thuốc trong bệnh suy tuyến giáp, trong bệnh tăng huyết áp hoặc dùng thuốc chữa bệnh trầm cảm.
Biểu hiện và cách hạn chế đầy hơi trướng bụng.
Khi bị đầy hơi trướng bụng, bạn sẽ cảm thấy ợ hơi nhiều lần, ợ chua, đau bụng âm ỉ, có đôi lúc buồn nôn hoặc nôn. Do viên chít hẹp mồm vị gây ứ đọng.
Bụng bị khó chịu, chướng bụng và táo bón. Nặng hơn nữa, có thể gây ra đau toàn vùng bụng, đau thắt ngực. Triệu chứng này nổi bật sau khi ăn.
Để hạn chế bị đầy hơi trướng bụng, bạn nên uống nhiều nước, khoảng 2 lít nước mỗi ngày.
Ăn nhiều trái cây và rau xanh như rau họ cải, khoai lang, ngũ cốc, cam chanh.
Bạn nên ăn chậm, nhai kỹ, ăn những miếng nhỏ để tránh nuốt không khí cùng với thức ăn vào dạ dày, tránh gây co rút dạ dày và các dạng khó tiêu khác.
Nên hạn chế ăn thức.
Ăn chua, cay, kẹo và bánh ngọt.
Nên bỏ thói quen nhai kẹo cao su, làm cho bụng bị tích nhiều khí, làm nặng thêm chứng đầy hơi.
Bên cạnh đó, cần hạn chế uống rượu và hút thuốc, uống đồ uống có cồn.
Cần có chế độ tập thể dục nhẹ nhàng để làm tăng nhu động ruột.
Nên đi bộ, chơi cầu lông, tập hít thở để cơ hoành vận động, làm tăng nhu động của dạ dày và ruột.
Nên massage bụng thường xuyên.
Nếu tình trạng đầy hơi trướng bụng kéo dài, bạn cần đến khám bác sĩ chuyên khoa để được điều trị kịp thời.